Ủy ban Kiểm tra Kỷ luật Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc cho biết.
Nghi can tham nhũng bị truy nã gắt gao nhất của nước này.
Dương Tú Châu hiện đã đầu thú sau khi trở về từ Mỹ.
Trong một tuyên bố, Ủy ban Kiểm tra Kỷ luật Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Xác nhận đối tượng Dương Tú Châu, 70 tuổi, nguyên phó giám đốc Sở Xây dựng.
Thành phố Ôn Châu, tỉnh Chiết Giang đã đầu thú trước nhà chức trách Trung Quốc.
Sau 13 năm lẩn trốn ở nước ngoài.
Trong khi đó, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc nhấn mạnh.
Rằng đây là một kết quả quan trọng của hợp tác chống tham nhũng giữa Trung Quốc và Mỹ.
Dương Tú Châu là nhân vật số 1 trong danh sách 100 người bỏ trốn của Trung Quốc.
Được ban hành thông qua Tổ chức Cảnh sát Hình sự Quốc tế Interpol hồi năm 2000.
Khi nước này tiến hành chiến dịch lưới trời nhằm truy bắt các quan chức phạm tội tham nhũng ở nước ngoài.
Dương Tú Châu bị truy nã vì tội danh biển thủ hơn 40 triệu đô la.
Các tài sản của đối tượng đã bị phong tỏa hoặc sung công theo pháp luật.